Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay 25 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Nhiều khu vực trên cả nước nắng nóng, có nơi trên 37 độ C. Không khí ô nhiễm lại bủa vây Hà Nội, chỉ số ở mức báo động. Đáy đại dương đang bị xé.
Toạc ngoài khơi Canada. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 25 tháng 3, khu vực Nam Bộ nắng nóng gay gắt.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bắc Bộ, vùng núi Trung Bộ, Tây Nguyên có nắng nóng cục bộ.
Cảnh báo nắng nóng có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong 24 giờ qua, khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ lúc 13 giờ có nơi 35 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 45 đến 55.
Dự báo ngày 25 tháng 3, khu vực Nam Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi hơn 37 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp nhất ngày phổ biến 45 đến 50%, thời gian nóng nhất trong ngày từ 12 đến 15 giờ.
Ngoài ra, khu Tây Bắc Bắc Bộ, vùng núi phía Tây khu vực Bắc và Trung Trung Bộ và khu vực Tây Nguyên có nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất ngày có nơi hơn 35 độ C.
Dự báo nắng nóng ở khu vực Nam Bộ có khả năng kéo dài trong những ngày tới.
Cảnh báo do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu dài với nhiệt độ cao.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 25 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, ngày nắng, sáng và đêm có mưa nhỏ, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.
Thành phố Vinh, trời quang mây, nhiều nắng, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Thành phố Huế ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Thành phố Đà Nẵng trời trong xanh, ít mây, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh ít mây trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Thưa quý vị, ô nhiễm không khí lại xuất hiện tại Hà Nội, chỉ số liên tục ở mức báo động đỏ trong top đầu thế giới.
Ảnh hưởng lớn đến chất lượng cuộc sống và sức khỏe người dân.
Theo thông tin từ ứng dụng theo dõi, dự báo chất lượng không khí IQAir từ đầu tháng 3 đến nay.
Hà Nội liên tục chịu tác động của bụi mịn ở mức độ đáng báo động.
Trong nhiều ngày liền, Hà Nội luôn ở trong danh sách 10 thành phố ô nhiễm nhất thế giới.
Bầu trời thủ đô mù mịt, tầm nhìn xa hạn chế cũng ảnh hưởng.
Nhỏ đến quá trình tham gia giao thông của người dân.
Có thể thấy lớp sương mù dày đặc bao trùm nhiều tòa nhà cao tầng, đường phố.
Người dân ra đường ai cũng chuẩn bị khẩu trang để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe.
Những người bị ảnh hưởng từ ô nhiễm không khí chủ yếu ở người cao tuổi, phụ nữ có thai, người có sức đề kháng yếu.
Ô nhiễm không khí có thể ảnh hưởng tới nhiều bộ phận cơ thể người, gây ra nhiều bệnh, đặc biệt là các bệnh lý tai mũi họng.
Chuyển sang tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý, các hoạt động động đất ngoài khơi thành phố Vancouver, Canada gợi ý về sự ra đời của một lớp vỏ đại dương hoàn toàn mới.
Theo Live Science, hồi đầu tháng này, gần 2.000 trận động đất đã làm rung chuyển một khu vực ngoài khơi Canada chỉ trong một ngày.
Đây có thể là dấu hiệu cho thấy lớp vỏ đại dương mới sắp được hình thành thông qua vụ đứt gãy magma dưới biển sâu.
Các trận động đất nói trên không đe dọa tới con người bởi tương đối nhỏ và tập trung cách bờ biển tận 240 km.
Nhưng chính địa điểm đó, gọi là Endeavour, đã khiến cho các nhà khoa học nhận thấy đó là một dấu hiệu đặc biệt.
Endeavour là khu vực chứa nhiều miệng phun thủy nhiệt và nằm bên sườn núi Juan de Fuca, nơi đáy đại dương đang tách ra xa nhau, nhưng không phải do hiện tượng hút chìm.
Hút chìm là cách hai mảng kiến tạo, tức mảnh vỏ trái đất, trượt đè lên nhau, trong đó một mảng cõng đáy đại dương bị chui xuống dưới mảng khác.
Khiến đại dương thu hẹp lại trong một quá trình lớn thay đổi vị trí.
Hình dạng các đại dương và lục địa gọi là kiến tạo mảng.
Trong khi đó, ở Endeavour, hai mảng kiến tạo là mảng Thái Bình Dương và mảng Juan de Fuca đang tách rời nhau ra.
Sự kéo giãn lớp vỏ đại dương giữa hai mảng tạo ra các đường đứt gãy tuyến tính và làm mỏng lớp vỏ này, tạo điều kiện cho magma sâu dưới lòng đất dâng lên.
Khi magma lên tới bề mặt, nó sẽ nguội đi và cứng lại, tạo nên một lớp vỏ đại dương hoàn toàn mới.
Dường như tại Endeavour, hiện tượng này xảy ra theo chu kỳ khoảng 20.

Một loạt trận động đất nhỏ đã xảy ra y hệt những gì vừa diễn ra trong năm nay.
Cho đến nay, sự hình thành và biến đổi của lớp vỏ trái đất hãy còn nhiều bí ẩn.
Phát hiện mới về cách đáy đại dương tự tái tạo này cũng cung cấp thêm một mảnh ghép quan trọng.
Các nhà khoa học vẫn đang theo dõi xem về lâu dài quá trình xảy ra ở Endeavour sẽ còn đưa đến những điều gì.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong ngày hôm nay.
Tháng 3, Bắc Bộ nhiều mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, sáng sớm và đêm trời rét.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nam Bộ có mây ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Sáng sớm và đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, có nơi dưới 17 độ, nhiệt độ cao nhất 27 đến 30 độ, có nơi trên 30 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa, mưa rào nhẹ rải rác, gió Đông Nam đến Nam cấp 2, cấp 3, vùng núi sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ, nhiệt độ cao nhất 24 đến 27 độ, có nơi trên 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 27 đến 30 độ, phía Nam 30 đến 33 độ, riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ.

Khu vực Nam Bộ có mây ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ, riêng miền Đông 35 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam cấp 4, cấp 5, sóng cao 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 4, sóng cao 1 đến 2 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay ngày 25 tháng 3.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.